Công ty trách nhiệm hữu hạn Bệnh viện chuyên khoa thẩm mỹ JT Angel bị xử phạt hành chính do quảng cáo các sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ đặc biệt mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện.
Theo đó, ngày 11 tháng 3, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố các quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm trong lĩnh vực y tế. Cụ thể, trong quyết định xử phạt hành chính ngày 29 tháng 2, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn Bệnh viện chuyên khoa thẩm mỹ JT Angel, địa chỉ 852, 852A An Dương Vương, phường 13, quận 6 với tổng số tiền phạt là 75 triệu đồng vì quảng cáo các sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ đặc biệt mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện.
Quảng cáo có sử dụng từ ngữ nhất hoặc là từ ngữ có ý nghĩa tương tự mà không có tài liệu hợp pháp chứng minh theo quy định.
Ngoài phạt tiền, công ty này còn bị buộc tháo gỡ, tháo dỡ, xóa quảng cáo mà nội dung quảng cáo chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện, buộc tháo gỡ, tháo dỡ, xóa quảng cáo có sử dụng từ ngữ nhất hoặc từ ngữ có ý nghĩa tương tự mà không có tài liệu hợp pháp chứng minh theo quy định.
Đáng chú ý, chỉ trong 2 tháng đầu năm 2024, đây là lần thứ hai công ty trách nhiệm hữu hạn bệnh viện chuyên khoa thẩm mỹ JT Angel bị thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh xử phạt.
Ngoài ra, trong quyết định xử phạt hành chính ngày 26 tháng 2, công ty cổ phần Hải Yến Anh Trần, địa chỉ 31A Nguyễn Đình Chiểu, phường Đa Kao, quận 1 bị phạt hành chính 16 triệu đồng do vi phạm biểu hiện không có đủ thông tin cơ bản theo quy định của pháp luật, không niêm yết đầy đủ giá dịch vụ khám chữa bệnh, người hành nghề không đăng ký hành nghề khám chữa bệnh theo quy định của pháp luật.
Thanh tra Sở Y tế cũng đã quyết định xử phạt hành chính ông Trần Văn Bảo, chủ hộ kinh doanh BK Đông Giang, địa chỉ 156 Hoàng Trọng Mậu, phường Tân Hưng, quận 7, 35 triệu đồng do quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh khi chưa có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh, đồng thời buộc tháo gỡ, tháo dỡ, xóa quảng cáo khi chưa có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.